Cùng với 187 quốc gia vùng lãnh thổ và khoảng 7.000 thành phố trên toàn thế giới.
Việt Nam đã hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất 2018 với thông điệp Go More Green.
Hôm nay tôi sống xanh hơn bằng hành động biểu trưng tắt đèn trong một giờ từ 20 h 30 phút đến 21 h 30 phút.
Lễ phát động nghi thức tắt đèn giờ trái đất 2018 vừa được Bộ Công Thương tổ chức vào 20 giờ hôm nay.
Tại quảng trường Cách mạng Tháng 8 Hà Nội.
Trái đất năm 2018 là một trong những hành động của chính phủ.
Người dân Việt Nam, thể hiện cam kết tiết kiệm năng lượng nhằm giảm phát thải khí nhà kính.
Góp phần cùng thế giới chung tay trong cuộc chiến ứng phó biến đổi khí hậu.
Vào đúng 20 giờ 30 phút, lễ tắt đèn hưởng ứng giờ trái đất năm 2018 đã diễn ra.
Tất cả các thiết bị điện đã ngừng hoạt động và đồng hồ kW sẽ được kích hoạt.
Cùng các chương trình hoạt động hưởng ứng đồng thời diễn ra.
Tại các thành phố lớn trên cả nước.
Năm 2017, trong một giờ tắt đèn, hưởng ứng chiến dịch giờ trái đất đã tiết kiệm được 471.000 kW.
Không chỉ góp phần tiết kiệm một phần sản lượng điện tiêu thụ.
Chiến dịch Giờ trái đất năm 2018 đã góp phần nâng cao ý thức sử dụng năng lượng tiết kiệm, hiệu quả của người dân.
Nhằm mục tiêu phát triển kinh tế xã hội bền vững, bảo vệ môi trường.
Và chủ động ứng phó với hiện tượng biến đổi khí hậu toàn cầu.